Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch quốc gia phòng chống bệnh cúm gia cầm giai đoạn
Năm 2003, bệnh cúm gia cầm AH5N1 lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam. Dịch bệnh đã khiến trung bình mỗi năm phải tiêu hủy khoảng 200.000 con gia cầm.
Từ đầu năm 2019 đến nay, cả nước đã xuất hiện 9 ổ dịch xảy ra tại 8 tỉnh thành phố.